Ngày 13 tháng 6, Quốc hội khóa 14 tiếp tục làm việc theo chương trình của kỳ họp thứ 9.
Và Quốc hội dành cả ngày để thảo luận tại hội trường về báo cáo kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười bảy.
Tại hội trường, các đại biểu sẽ đóng góp ý kiến vào báo cáo kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
mà Thủ tướng đã báo cáo hôm khai mạc kỳ họp.
Trên cơ sở đánh giá các chỉ số tăng trưởng hiện tại, cơ cấu nguồn thu chi.
Các đại biểu sẽ đóng góp vào các giải pháp mà chính phủ đề ra như xây dựng.
Triển khai một số cơ chế, chính sách đặc thù để phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Tiến độ thực hiện giải ngân vốn đầu tư công, cơ cấu lại thực chất, phục hồi nhanh nền kinh tế.
Thúc đẩy chuyển đổi số, phát triển kinh tế số, phát triển bền vững hơn.
Thực hiện hiệu quả công tác quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai.
Ứng phó biến đổi khí hậu.
Theo dự kiến chương trình, thì Quốc hội sẽ dành 2 ngày để thảo luận về báo cáo kinh tế xã hội.
Vào ngân sách nhà nước, phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Và rất nhiều vấn đề được chính phủ đưa ra trong báo cáo lần này để lấy ý kiến đóng góp.
Từ đại biểu Quốc hội, đặc biệt là các vấn đề bảo đảm phát triển kinh tế.
An sinh xã hội hậu Covid-19.
Truyền hình Nhân dân ghi nhận ý kiến mà đại biểu quan tâm đóng góp.
Trước khi phiên thảo luận này diễn ra đầu giờ sáng nay.
Trong cái ngày mai và thứ hai là có Quốc hội có dành 2 ngày để thảo luận về cái kinh tế xã hội.
Về các giải pháp sau dịch Covid thì chính phủ cũng như là các cấp các ngành.
Cần quan tâm làm sao có cái nguồn thu về, tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất.
Để phát triển, tạo nguồn thu.
Nhưng theo tôi thì nhà nước cần phải.
Phân tích rõ hơn những ngành nào mà bị thiệt hại nặng nề.
Nhất thì có những cái giải pháp hỗ trợ phù hợp.
Điều băn khoăn mà trong thảo luận lần này tôi sẽ có ý kiến.
Đó là cái tình hình về phá rừng, chặt phá rừng là xảy ra rất nghiêm trọng.
Nhiều nơi, nhiều lĩnh vực.
Có những cái lĩnh vực, có những cái nơi mà cơ quan báo chí phát hiện.
Thì khi đấy mới là.

Cơ quan tổ chức ở nơi đó có thể có bảo kê.
Và chính vì thế cho nên là xảy ra ở tại cái vị trí của mình.
Nhưng mà lại không được phát hiện.